Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều ngày 25 tháng 7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc Ấn Độ điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với sản phẩm thép không gỉ của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam luôn thực thi nghiêm túc, đầy đủ các cam kết của Tổ chức Thương mại Thế giới cũng như các hiệp định thương mại tự do Việt Nam đã ký.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ nói chung, trong đó quan hệ kinh tế thương mại nói riêng đang phát triển tốt đẹp.
Các vấn đề thương mại giữa hai nước cần được xem xét một cách khách quan, công bằng, phù hợp với các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới, các thỏa thuận thương mại song phương và đa phương mà hai nước cùng tham gia.
Bảo đảm lợi ích chính đáng của doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng hai nước.